Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp thân mật đồng chí Sỉn La Vong Khút Phai Thun.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đô trưởng Viêng Chăn đoàn cùng đại biểu Viêng Chăn đang ở thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, đồng chí Sỉ La Vong Khúc Phai Thun đã báo cáo với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Về tình hình quan hệ hợp tác giữa thủ đô Viêng Chăn với các địa phương của Việt Nam.
Đồng chí đánh giá cao sự hỗ trợ và hiệu quả hợp tác của Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh với Viêng Chăn.
Trên các lĩnh vực kinh tế, nông nghiệp, du lịch, y tế, giáo dục, văn hóa, trao đổi kinh nghiệm, đào tạo và bồi dưỡng cán bộ.
Đồng chí Sỉ La Vong Khúc Phai Thun đã báo cáo với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Về kết quả cuộc hội đàm với đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Khẳng định thủ đô Viêng Chăn sẽ phối hợp chặt chẽ với thủ đô Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương khác của Việt Nam.
Nhằm tiếp tục đẩy mạnh, nâng cao hiệu quả hợp tác, tăng cường trao đổi kinh nghiệm trên tất cả các lĩnh vực.
Góp phần thực hiện có hiệu quả các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.
Và vun đắp quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt, hợp tác toàn diện Lào Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh đồng chí Sỉn La Vong Khút Vai Thun dẫn đầu đoàn đại biểu thủ đô Viêng Chăn.
Sang thăm và làm việc tại Việt Nam. Đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm và kết quả làm việc giữa hai đoàn đại biểu thủ đô hai nước.
Cũng như kết quả hợp tác giữa hai thủ đô trong thời gian qua.
Tổng Bí thư mong rằng thủ đô Viêng Chăn tiếp tục phối hợp chặt chẽ với thủ đô Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương của Việt Nam.
Đẩy mạnh và nâng cao hơn nữa hiệu quả hợp tác trên các lĩnh vực, tăng cường trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm về công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng hệ thống chính trị, quản lý kinh tế xã hội, đóng góp thiết thực cho sự phát triển của mỗi nước và quan hệ giữa hai đảng, hai nước trong thời gian tới.